Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính đến sáng ngày hôm nay, nước ta đã thực hiện tiêm chủng gần 82 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tiêm một mũi là trên 57,3 triệu liều, tiêm mũi hai là gần 24,6 triệu liều.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tính đến nay là 822.065 người.
Và kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam đã có 923.451 ca mắc COVID-19.
Có 13 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Đó là Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình và Bắc Cạn.
Thưa quý vị, sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Tại một số tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ đã ghi nhận số mắc trong cộng đồng gia tăng.
Như là tỉnh Bạc Liêu, An Giang, Tiền Giang, Trà Vinh hay Kiên Giang.
Cùng với lực lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương rất nhiều.
Và trước tình hình trên, Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ.
Về việc tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Các địa phương xây dựng kế hoạch tổng thể và thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Trong đó tập trung bao phủ vaccine cho người dân, triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Tiếp tục thông điệp 5K và đề cao ý thức phòng chống dịch của nhân dân.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị các tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ chỉ đạo triển khai thực hiện ngay các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh thực hiện nới lỏng, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế ở những nơi an toàn, có đủ điều kiện.
Các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan bùng phát trong cộng đồng.
Triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa, kiểm soát nghiêm, quản lý chặt chẽ khu vực biên giới, đặc biệt là các đường mòn lối mở.
Sở Y tế Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn thành phố. Hiện thành phố Hà Nội thuộc cấp độ.
Trong phòng chống dịch COVID-19 và tính đến sáng ngày hôm nay ngày 2 tháng 11, toàn thành phố đã có 33 điểm đang bị phong tỏa.
Ngoài ra, Hà Nội có 6 chùm ca bệnh phức tạp, dự báo tiếp tục ghi nhận số ca nhiễm trong những ngày tới, cụ thể như sau.
Chùm ca bệnh tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa đã ghi nhận 32 ca mắc.
Hai chùm ca bệnh mới tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai với 8 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại đường Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm là 3 ca mắc.
Liên quan đến ca mắc COVID-19 mới ghi nhận vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội có thông báo khẩn.
Tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán hoặc liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện thoại đến số đường dây nóng trạm y tế xã Ninh Hiệp theo số điện thoại như sau.
0983 787 646 hoặc Trung tâm Y tế huyện Gia Lâm 024 6261 6435 hoặc CDC Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn.
Và tư vấn.